Quản lý và xử lý dữ liệu quan trắc môi trường. Qua dự án này, các cơ quan chức năng của thành phố sẽ có một hệ thống dữ liệu đầy đủ, toàn diện và liên tục, là cơ sở khoa học đánh giá chính xác thực trạng chất lượng môi trường không khí của Hà Nội.
Đây cũng sẽ là cơ sở để các cơ quan quản lý môi trường hoạch định và đề xuất các chính sách cải thiện chất lượng môi trường sống của nhân dân trên địa bàn thủ đô.
Căn cứ và quy đổi giá trị AQI, Air Quality Index, tức chỉ số báo cáo chất lượng không khí hàng ngày.
Đối chiếu, so sánh các chỉ số không khí tại 10 khu vực do Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cung cấp cho thấy, chất lượng không khí của Hà Nội trong 3 tháng gần đây đã được cải thiện rõ rệt.
Thậm chí có thời điểm nắng nóng, lưu lượng các phương tiện giao thông tham gia cao, song cũng chưa có khu vực nào nằm trong diện cảnh báo xấu, đa phần nằm trong diện trung bình.
Nhìn tổng thể, chất lượng không khí của Hà Nội đã từng bước được cải thiện theo thời gian.
Tuy nhiên, tại các trục đường giao thông và các khu vực xây dựng vẫn đang bị ô nhiễm nặng về bụi và benzen, tiếng ồn.
Việc Hà Nội đẩy mạnh công khai AQI trên các phương tiện truyền thông cũng như trên các website giúp cung cấp cho nhân dân biết khu vực nào AQI an toàn và chưa thực sự an toàn.
Để người dân chủ động có những biện pháp bảo đảm sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Đồng thời tự ý thức hơn được vai trò của chính mình trong các hoạt động gây tác động đến chất lượng không khí.
Bằng nhiều giải pháp tổng thể xuyên suốt từ cơ quan quản lý tới hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp và sự nâng cao nhận thức của người dân.
Hy vọng trong tương lai.
Chất lượng không khí của Hà Nội nói riêng và nhiều đô thị trên cả nước sẽ được cải thiện một cách hiệu quả hơn.
Hy vọng rằng những nỗ lực của chính quyền thành phố cũng như là ý thức của người dân được nâng cao thì chất lượng không khí tại các đô thị.
Đặc biệt là thủ đô Hà Nội sẽ có được những chuyển biến tích cực hơn nữa trong thời gian tới.
Đã từ rất lâu tồn tại một con mương bị lấp bởi rất nhiều loại rác thải và thường xuyên bốc mùi hôi thối.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến người dân, đặc biệt là những hộ gia đình sống cạnh con mương.
Con mương giờ đã biến thành một con mương chết khiến người dân hết sức mong mỏi.
Chính quyền sẽ vào cuộc để chấm dứt tình trạng ô nhiễm kéo dài tại khu vực này.
Nước trong con mương này từ lâu đã không thể lưu thông.
Dòng nước đen ngòm giờ chỉ toàn rác thải.
Có thể thấy phần lớn là rác thải sinh hoạt do những người dân vô ý thức vứt xuống.
Đoạn mương hở chỉ có chiều rộng khoảng từ 2 đến 4 mét.
Nhưng có thể thấy rằng là những điểm thoát nước của mương thì đã bị chặn lại.
Và đoạn mương đã trở thành khu vực ao tù nước đọng, rất nhiều ruồi muỗi sinh sôi và tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ bệnh tật.
Theo lý giải của lãnh đạo phường Ngọc Hà, con mương này do không nằm trong ranh giới công hóa.
Theo dự án thoát nước nên lâu ngày con mương dần trở nên ô nhiễm và bốc mùi hôi thối vì nước đọng cùng rác thải dồn ứ.
Hàng rào tôn đã được dựng lên ở một phía bờ mương nhằm hạn chế tình trạng vứt rác thải xuống lòng mương.
Và cũng để che chắn bớt mùi hôi cho những ngôi nhà ngay sát mương.
Tuy nhiên, vào những ngày nắng nóng thì mùi hôi thối vẫn cứ thế bốc lên nồng nặc và những hàng rào tôn này cũng không thể hạn chế được tình trạng ô nhiễm của con mương.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân phường cũng đã cho dọn dẹp bớt rác thải trên bề mặt mương, thế nhưng cũng chỉ giảm thiểu được phần nào lượng rác trong con mương.
Còn tình trạng ao tù nước đọng thì vẫn tồn tại và vẫn là môi trường lý tưởng cho vi khuẩn, ruồi muỗi sinh sôi.
Vì vậy, các cơ quan chức năng cần nhanh chóng có biện pháp xử lý rứt điểm tình trạng.
Ô nhiễm này để bảo đảm sức khỏe và cuộc sống cho người dân. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng.

Plogging là một khái niệm hoàn toàn mới mẻ tại Việt Nam. Sở dĩ nó được gọi như vậy là bởi đây là hoạt động kết hợp giữa picking, nhặt rác và jogging.
Bộ. Plogging có thể được hiểu đơn giản là vừa chạy bộ vừa nhặt rác, một hoạt động vừa giúp nâng cao thể chất vừa có thể vệ sinh làm sạch môi trường.